Thưa quý vị, dịch Covid-19 đã ảnh hưởng nhiều đến các lĩnh vực của nền kinh tế.
Tuy nhiên, với nỗ lực vượt khó cùng sự đồng hành, hỗ trợ từ phía nhà nước.
Thì đến thời điểm này, các doanh nghiệp đã phần nào nhanh chóng ổn định sản xuất.
Kinh doanh, đảm bảo việc làm cho người lao động, ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Nhiều tháng nay, nằm trong khó khăn chung, những công nhân như chị Đỗ Thị Thu Hà có thu nhập bị giảm sút.
Thế nhưng chị Hà may mắn là không bị mất việc làm. Những cố gắng của công ty cho quyền lợi công nhân đã được người lao động thấu hiểu. Dịch bệnh rất là khó khăn.
những cố gắng của công ty cho quyền lợi công nhân đã được người lao động thấu hiểu
Đi làm bình thường và có kiểm soát về nhiệt độ trước khi vào làm việc. Hiện tại thì công việc của tôi vẫn đang được đảm bảo.
Và thu nhập tuy có giảm một chút nhưng mà cũng không đáng kể.
Đảm bảo việc làm, chế độ tiền lương, bảo hiểm cho người lao động trong mùa dịch bệnh được nhiều đơn vị cố gắng duy trì.
Mặc dù còn nhiều khó khăn trong sản xuất kinh doanh, nhưng các doanh nghiệp vẫn luôn sát cánh cùng người lao động.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp chú trọng thực hiện tốt công tác phòng dịch covid mười chín.
Tạo môi trường làm việc an toàn.
Giúp người lao động yên tâm sản xuất, gắn bó với công ty.
Công ty thì có những cái chính sách để đảm bảo cái ổn định cái thu nhập cho cán bộ công nhân viên.
Về mặt công đoàn thì là có sự hỗ trợ của các cái công đoàn cơ sở, công đoàn quận, công đoàn thành phố.
Có trao những cái suất quà cho những bạn có hoàn cảnh khó khăn.
Công ty cũng luôn luôn bám sát với cả đời sống tinh thần của anh em.
Để làm sao mà công nhân đảm bảo cái tinh thần một cách thoải mái, một cách là ổn định để giữ vững cái nhịp độ sản xuất.
Những nỗ lực duy trì sản xuất, đảm bảo việc làm và thu nhập cho người lao động của công ty này trong thời gian qua.
Không chỉ tạo thêm sự gắn bó giữa người lao động với doanh nghiệp.
mà cũng tạo thêm sự gắn bó giữa người lao động với doanh nghiệp

Trước hết là phải quan tâm đến cái đời sống của người lao động.
Có thể có những cái tạm ứng nhất định cho cái người lao động họ có lương để mà họ có thể quay trở lại cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và rõ ràng lúc ban đầu thì chúng ta không hy vọng là doanh nghiệp có thể khôi phục 100% cái năng lực sản xuất.
Nhưng chúng ta cũng hy vọng rằng lúc ban đầu cùng với cái vệ sinh công nghiệp và cái bắt đầu quay trở lại.
Thì cái hiệu quả, cái năng suất lao động nó sẽ dần dần nó nâng lên.
Từ khoảng 30-50% đến 70% và nó sẽ dần dần nó đạt cái mức trước cái đại dịch.
Hiện nay, Nghị quyết 68 như một cánh cửa mở ra đúng lúc, đúng thời điểm.
Để người lao động và các doanh nghiệp có được những cơ hội trong khó khăn.
Đây là một trong những chính sách thiết thực, không chỉ giúp người lao động và doanh nghiệp có thêm nguồn lực chống đỡ dịch bệnh.
Mà quan trọng hơn là trở thành điểm tựa.
Để họ tiếp tục sản xuất, kinh doanh, đảm bảo đời sống người lao động.